Trước thực trạng thiếu nước sinh hoạt xảy ra tại một số khu vực trên địa bàn thành phố Đà Nẵng trong thời gian gần đây.
Ngày 15 tháng 11, Cục Quản lý Tài nguyên nước đã tổ chức đoàn công tác kiểm tra, khảo sát thực tế việc khai thác.
Sử dụng nước của nhà máy nước Cầu Đỏ và tình hình nhiễm mặn tại sông Cầu Đỏ.
Cũng như việc vận hành hệ thống các hồ chứa thủy điện, hệ thống đập dâng An Trạch phía thượng lưu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Đoàn công tác Cục Quản lý Tài nguyên nước do ông Châu Trần Vĩnh, Phó Cục trưởng làm trưởng đoàn.
Đã có buổi khảo sát, kiểm tra thực tế các hồ chứa nước và hệ thống vận hành.
Xử lý nước tại nhà máy nước Cầu Đỏ Đà Nẵng.
Là một trong hai nhà máy được xây dựng nhằm khai thác nước mặt sông từ năm.
Năm 1971, nhà máy nước Cầu Đỏ từ công suất 5.600 m ba một ngày đêm qua nhiều lần cải tạo nâng cấp.
Đến năm 2015, khả năng cấp nước tăng lên 320.

Nâng công suất nhà máy nước Cầu Đỏ sẽ nâng công suất thêm 60 m ba một ngày đêm.
Đà Nẵng phấn đấu đến năm 2020 sẽ giải quyết căn cơ và triệt để tình trạng thiếu nước cục bộ.
Tại một số khu vực trên địa bàn.
Mùa lũ này thì hiện rất nhiều hồ đang ở mực nước chết hoặc là mực nước rất thấp so với cái yêu cầu.
Thì trước cái tình hình đó thì Bộ Tài nguyên Môi trường đã có những cái chỉ đạo.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh trong cái năm cái lưu vực sông có những cái giải pháp.
Theo dõi diễn biến chặt chẽ tình hình thời tiết.
Nhu cầu sử dụng, khai thác sử dụng nước hạ du để có cái giải pháp mà tích dần nước.
Giảm cái lượng nước xả về hạ du và tích dần nước để đảm bảo được.
Có được cái mực nước tối ưu nhất vào cái đầu mùa cạn.
Ở đây đầu mùa cạn theo quy trình vận hành liên hồ chứa trên các lưu vực sông nó là bắt đầu từ ngày 16 tháng 12.
Để giải quyết được vấn đề căn cơ, không ảnh hưởng tới vấn đề nhiễm mặn.
Tức là khi mà mạng nó xảy ra thì chúng ta vẫn xử lý được.
Là hiện nay Dabaco đương cũng đã trình ba phương án.
Phương án thứ nhất là chúng ta có thể là xây dựng cái công trình ngăn mặn tại vị trí cầu đỏ.
Thế thì khi mạng xảy ra chúng ta cũng chẳng bị ảnh hưởng gì.
Cái thứ hai thì chúng ta có thể là xây dựng một cụm mới của trạm Nhơn Trạch.
Để làm sao đảm bảo cái công suất cho cấp nước thô cho nhà máy Cầu Đỏ và sân bay.
Và phương án thứ ba có thể là xây dựng thêm cái nhà máy mới tại Nhân Trạch.
Buổi sáng cùng ngày.
Tại buổi làm việc với công ty cổ phần cấp nước Đà Nẵng và các đơn vị liên quan.
Đại diện các nhà máy nước, thủy điện tại Đà Nẵng và khu vực đã báo cáo cụ thể.
Về tình hình chữ nước, xử lý và cấp nước sinh hoạt trên địa bàn cũng như những khó khăn tồn tại.
Qua đó, Phó Cục trưởng yêu cầu các đơn vị liên quan cần có sự phối hợp chặt chẽ.
Tích lũy nước tối đa, sử dụng tiết kiệm, hiệu quả để bảo đảm cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Đồng thời cần triển khai các giải pháp ngắn hạn, trung và dài hạn.
Nhằm khắc phục tình trạng nhiễm mặn cũng như ứng phó với thời tiết diễn biến khó lường.
Tránh ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.